Thưa quý vị và các bạn, cụm từ nhà thơ thế giới bỗng dưng khiến cho mạng xã hội trở nên xôn xao, thắc mắc và truy tìm danh tính nguồn gốc danh hiệu gây sốc này.
Và đây là câu chuyện mà đang vấp phải nhiều ý kiến trái chiều liên quan đến một sự kiện tại Quảng Ninh vinh danh và trao cho hàng loạt danh hiệu danh xưng hoành tráng.
Trong số đó thì không ít cư dân mạng cho rằng lại thêm một sự đua nở của danh hiệu cũng như sự nở rộ các sự kiện dưới mác là tôn vinh, vinh danh, phong tặng.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ứng của cư dân mạng về vấn đề này.
Dư luận nổi lên từ việc bà Tống Thu Ngân nhận vinh danh trong một sự kiện tại Quảng Ninh vài ngày trước với hàng loạt danh xưng hoành tráng như nhà thơ thế giới.
Chủ tịch Hội đồng Kỷ luật cấp cao của Liên đoàn các nhà thơ thế giới, Đại sứ trọn đời của Liên đoàn các nhà thơ thế giới.
Phó Chủ tịch Hội đồng những người bảo vệ các nhà thơ thế giới, chủ nhiệm nhiều câu lạc bộ thơ trên thế giới và Việt Nam, gây xôn xao trên mạng xã hội.
Trong khi cư dân mạng tỏ ra ngạc nhiên vì một nhân vật vô danh đính kèm nhiều danh hiệu có phần lố.
Thì giới văn nghệ sĩ thể hiện nỗi buồn, sự bất bình và có phần chua chát về một kiểu háo danh, cái sự thèm khát danh xưng ảo lấn sang cả lĩnh vực thơ ca.
Bao nhiêu là mỹ từ bình thường cũng khó nghĩ ra.
Những danh xưng trời ơi đất hỡi, kiểu tự sướng, tự khen cho vừa lòng nhau nên dẹp bỏ.
Trò lố lăng này mà người ta cũng dày mặt tổ chức được, từ người được tôn vinh đến những kẻ tung hô.
Loạn danh hiệu, danh xưng, đảo lộn các giá trị xã hội.
Càng ngày càng nhiều chuyện nực cười bởi những con người mê muội danh tiếng ảo, những công ty vì tiền bất chấp tổ chức sự kiện.
Những danh hiệu đao to búa lớn.
Vẫn đang là chủ đề được cư dân mạng bàn luận với nhiều ý kiến phê phán trào lộng.
Tuy vậy, nhiều cư dân mạng dưới góc nhìn khách quan cho rằng có đơn vị dám trao thì cũng sẽ có người dám nhận.
Và bà Ngân không đáng nhận chỉ trích so với đơn vị tổ chức sự kiện khi đặt ra hàng loạt danh hiệu có phần lố bịch như thế này.
Thậm chí, ban tổ chức còn tùy tiện sử dụng thương hiệu của các cơ quan truyền hình uy tín như VOV, Truyền hình Công an Nhân dân ANTV, gây hiểu lầm.
Làm ảnh hưởng đến uy tín, thương hiệu của các cơ quan báo chí.
Không thể nói các nhà quản lý văn hóa tỉnh Quảng Ninh không biết sự kiện này.
Tất cả các chức danh vớ vẩn đó thật là lố bịch.
Nhưng trước hết phải xử ngay và luôn cái ban tổ chức sự kiện này.
Tiếc cho cái thói mua danh 3 vạn, bán danh 1 đồng này.
Có thể nói, sự háo danh đã len lỏi vào khắp các lĩnh vực đời sống xã hội.
Việc tự phong các danh hiệu trong lĩnh vực văn hóa không đúng chức năng, thẩm quyền.
trái với quy định phát triển
Pháp luật đã gây xôn xao dư luận.
Chưa kể đến, đằng sau đó là những lùm xùm về chuyện thương mại hóa, cung cầu, mua bán.
Khi danh hiệu được mua bán, thói háo danh lan truyền thì giá trị văn hóa cũng bị đảo lộn.
Mà nguy hiểm nhất là mất niềm tin nơi công chúng.
Cùng với đó, khán giả và cư dân mạng khó phân biệt được ai mới là nhà thơ, nghệ sĩ thật sự.
Giá trị của một nghệ sĩ, một nhà thơ chân chính được khẳng định ở tác phẩm.
Chứ không phụ thuộc vào danh xưng hão huyền.
Được biết, Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Quảng Ninh đã ban hành văn bản chỉ đạo thanh tra sở.
Phối hợp với các đơn vị địa phương liên quan tiến hành kiểm tra, xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bạn nghĩ sao về sự háo danh trong xã hội hiện đại?
Hãy cùng chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của truyền.